Để hỗ trợ cho các lực lượng vũ trang của nước bạn Lào đóng chân dọc biên giới tỉnh Quảng Trị.
Có điều kiện chống dịch COVID-19, thời gian qua, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã huy động mọi nguồn lực mua gạo cùng các loại nhu yếu phẩm cần thiết.
Để hỗ trợ lực lượng bộ đội biên phòng và người dân Lào sống dọc biên giới với tỉnh Quảng Trị.
Tại đồn biên phòng Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã trao 50 bộ quần áo bảo hộ chống dịch, 1.000 khẩu trang y tế, 100 chai nước sát khuẩn.
Ba tấn gạo và 50 thùng nước uống đóng chai cho bộ đội biên phòng, công an và nhân dân nước bạn Lào.
Giáp với đồn biên phòng Hướng Lập.
Thời gian qua, bằng nhiều nguồn lực khác nhau, các đồn biên phòng dọc tuyến biên giới tỉnh Quảng Trị.
Với nước bạn Lào đã hỗ trợ cho nước bạn Lào các thiết bị y tế, lương thực, thực phẩm.
Với tổng trị giá hơn 200 triệu đồng.
Qua đó góp phần tăng cường thêm tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Lào.
Để cùng nhau phòng chống đại dịch COVID-19.
Được biết trong đợt này, tỉnh Quảng Trị cũng đã hỗ trợ cho tỉnh Salavan Lào.
Các dụng cụ y tế, lương thực và thực phẩm trị giá hơn 300 triệu đồng.